Một tín hiệu vui cho ngành nông nghiệp tỉnh Sơn La khi mới đây lô hàng 10 tấn thanh long ruột đỏ đã lên đường xuất khẩu sang thị trường Liên bang Nga.
Điều này đã cho thấy chủ trương của tỉnh Sơn La trong đầu tư cho phát triển nông nghiệp công nghệ cao, đáp ứng những thị trường khó tính đã phát huy hiệu quả.
Từ năm 2010, cây thanh long ruột đỏ chính thức được đưa vào trồng thử nghiệm tại tỉnh Sơn La.
Đến nay, sau 10 năm bén rễ, trên 100 hectare thanh long ruột đỏ đã cho thấy khả năng thích nghi phù hợp với điều kiện khí hậu đất đai ở đây.
Cây thanh long đã trở thành cây trồng mang lại hiệu quả kinh tế cao, thay thế những diện tích trồng ngô, trồng sắn kém hiệu quả.
Cùng với thanh long, tỉnh Sơn La hiện có trên 77.000 ha trồng các loại cây ăn quả như nhãn, na, xoài, bơ.
Việc nông sản tiêu thụ được ở những thị trường khó tính như thị trường Nga sẽ có tác động thúc đẩy đến thị trường trong nước và sự phát triển bền vững của nền nông nghiệp tỉnh Sơn La.